Tại Cà Mau, giải tỏa đáy cũng như là các hoạt động khai thác thủy sản khác trên sông rạch.
Không chỉ nhằm khôi phục nguồn lợi thủy sản, bảo đảm an toàn giao thông đường thủy.
Mà còn là điều kiện cần thiết để bảo vệ môi trường.
Tuy nhiên, công tác giải tỏa chướng ngại vật trên sông Rạch ở địa phương này.
Đến nay vẫn còn khá chậm và đang gặp rất nhiều khó khăn.
Kết quả điều tra bước đầu của các huyện thành phố trong toàn tỉnh Cà Mau.
Hiện có tổng số khoảng 1.578 hộ với trên 4.159 lao động.
Tham gia hoạt động nghề khai thác thủy sản trên các sông rạch.
Đối với các hàng đáy trên sông lớn đã tồn tại nhiều năm qua mà bà con chỉ sống dựa vào nghề này.
Đa phần các hoạt động khai thác thủy sản trên sông rạch của người dân nằm rải rác trên địa bàn rộng.
Không tập trung, nguồn kinh phí và nhân lực có giới hạn.
Đây là nguyên nhân khiến việc xử lý khá chậm.
Theo tính toán tổng nhu cầu nguồn vốn đề nghị nhà nước hỗ trợ.
Chuyển đổi nghề theo nguyện vọng của người dân đã lên đến trên 386 tỷ đồng.
Để chuyển đổi ngành nghề trước khi giải tỏa.
Chính vì thế số hộ phụ thuộc vào nghề này cũng rất lớn.
Mà lại không có ngành nghề khác chuyển đổi sinh kế nên việc giải tỏa vô cùng khó khăn.